Đối tượng gây thương tích cho bị hại và đang đi tiến hành điều tra xử lý các đối tượng này. Công an huyện Tây Sơn đã nhanh chóng làm rõ sự việc, qua đó khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng gồm Huỳnh Nhật Bảo, Trần Văn Nam, Thái Anh Hào và Lê Ngọc Tỷ cùng trú tại huyện Tây Sơn.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đêm đó tụ tập đi đánh nhau với băng nhóm khác để trả thù nhưng không may đánh nhầm người khác.
Do tại vì là trước đây có mâu thuẫn với một đám thanh niên ở Phú An, cho nên tụi chị em bằng bột nông nổi em cùng đám bạn em xuống trả thù nhưng đánh nhầm người khác.
Và em thấy hành vi phạm tội của em là sai trái, tổn hại đến sức khỏe của người khác.
Hiện công an huyện Tây Sơn đang sớm hoàn tất hồ sơ đưa các đối tượng này ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Liên quan đến vụ tai nạn xảy ra trên sông Hồng khiến 9 người chết và mất tích.
Đến chiều tối qua, thêm một thi thể nạn nhân đã được tìm thấy sau hơn 2 ngày nỗ lực tìm kiếm.
Danh tính nạn nhân được xác định là Hầu A Hùa, người dân tộc Mông, sinh năm 1992, trú tại xã Pa Treo, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, mẹ và vợ của anh Hùa đã có mặt tại nơi xảy ra tai nạn ở xã Nậm Trạc, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Theo thân nhân của anh Hùa thì anh mới rời nhà đi làm thuê được 3-4 ngày thì gặp nạn.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại đã có 6 trong tổng số 9 người lao động thuê bị tai nạn thuyền trên sông Hồng vào sáng ngày 11 tháng 3 được tìm thấy.
Thi thể các nạn nhân đều đã được đưa về an táng tại quê nhà.
Hiện công tác tìm kiếm ba nạn nhân mất tích còn lại vẫn đang được các lực lượng địa phương triển khai 24 trên 24 giờ.
Ngày 10 tháng 3 vừa qua, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam thuộc Cục Hàng hải Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Tiếp nhận thông tin tàu cá NA 90909 TS với 8 thuyền viên trên tàu.
Do ông Trần Quang Thái chú tại xã Sơn Hải, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An làm chủ.
Khi đang đánh bắt trên vùng biển đánh cá chung giữa Việt Nam và Trung Quốc thì bị hỏng máy, mất khả năng điều động, nước tràn.
Sau nhiều nỗ lực ứng cứu thì đã đưa được toàn bộ 8 thuyền viên về bờ an toàn.
Vị trí tàu bị nạn nằm ngay trên đường phân định Vịnh Bắc Bộ, cách đảo Hòn Ngư, tỉnh Nghệ An khoảng 90 hải lý về phía đông.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã hướng dẫn cho tàu các biện pháp khắc phục.
Ổn định tàu trong lúc chờ lực lượng cứu nạn có mặt trợ giúp.
Sau 12 giờ tìm kiếm trên biển, ngày 13 tháng 3, tàu cứu nạn SIR 411 đã phát hiện tàu cá bị nạn NA 90909 TS.
Lực lượng cứu nạn đã tiến hành hỗ trợ chống chìm, chăm sóc y tế cho 8 thuyền viên và lên phương án đưa tàu cùng toàn bộ thuyền viên về bờ.
Đến 2 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng cứu nạn đã đưa toàn bộ 8 thuyền viên và tàu NA 90909 TS về cảng Cửa Lò an toàn, tiến hành bàn giao cho các cơ quan chức năng địa phương.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay. Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin mà chị vừa chuyển tới quý vị khán giả. Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã sau một ít phút nữa. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Thị Lan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Phong Hải, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng
Về tội cướp tài sản. Đối tượng này cao 1m57, sống mũi lõm, nếp tay dưới rô, dái tay trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước cánh mũi phải.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lưu Văn Hà, sinh năm 1972, về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m72, sống mũi thẳng, dái tay Phật và có sẹo thẳng 0,8 x 2 cm trên đuôi lông mày phải.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Đức Sơn, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Đức Chính, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.